Để bảo đảm cho người dân được dùng những sản phẩm tốt nhất trong dịp Tết Nguyên đán, các ngành chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát các mặt hàng tiêu dùng trên địa bàn, phát hiện loại bỏ những sản phẩm hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Theo đó, các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tăng cường tuần tra kiểm soát các cơ sở kinh doanh trên địa bàn, đặc biệt là tại các chợ đầu mối thu hút đông đảo người dân như Cốc Lếu, Phố Mới.
Đồng thời tuyên truyền đến từng hộ kinh doanh thực hiện đúng cam kết không kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Chúng tôi tiến hành các biện pháp đồng bộ, biện pháp nghiệp vụ, phối hợp các cơ quan ban ngành, đoàn thể trên địa bàn toàn tỉnh cũng như là cấp cơ sở, lực lượng quản lý hành chính ở cấp cơ sở và ban quản lý chợ.
Thì trong từ sáng đến nay chúng tôi tiến hành đi kiểm tra đồng loạt ra quân. Tại thời điểm kiểm tra thì các cơ sở chấp hành tương đối tốt các quy định của pháp luật.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng siết chặt công tác quản lý xuất nhập khẩu tại các cửa khẩu, thường xuyên kiểm tra, kiểm soát các khu vực lối mở biên giới, ngăn chặn triệt để hàng kém chất lượng được đưa vào tiêu thụ trên địa bàn.
Vào dịp cuối năm thì cái hoạt động về thương mại thì sẽ nhộn nhịp lên, nhu cầu mua sắm rồi nhu cầu tiêu dùng thì cũng tăng cao vào dịp cuối năm. Thì trước tình hình đó thì chúng tôi cũng thấy rằng là sẽ có mấy cái mảng mà tập trung, nghĩa là chúng tôi cũng tham mưu cho tỉnh.
Ban chỉ đạo 389 rồi là xây dựng cái kế hoạch kiểm tra kiểm soát thị trường cuối năm để đảm bảo cung cầu. Trong đó thì cũng giao cho một số các đồng chí lãnh đạo ban chịu trách nhiệm từng địa bàn trọng điểm để đi kiểm tra phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, rồi kiểm tra giá, đặc biệt là cung cầu hàng hóa trong cái dịp cuối năm này.
Lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai cũng đã tích cực tổ chức tuyên truyền, nghiêm cấm kinh doanh các loại pháo nổ và công cụ hỗ trợ trái pháp luật.
Thường xuyên kiểm tra, kiểm định, cấp giấy chứng nhận bảo đảm an toàn cho các sản phẩm đạt yêu cầu, thực hiện tốt cuộc vận động người Việt Nam dùng hàng Việt Nam.